Chủ trì cuộc họp thường trực Chính phủ về các cơ chế phát triển nguồn và lưới điện.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh mọi thành phần kinh tế có thể tham gia sản xuất điện.
Kể cả lưới truyền tải.
Đánh giá tình hình năng lượng thời gian qua, đại diện Bộ Công Thương cho biết có nhiều điểm mới.
Như giá thành năng lượng tái tạo giảm rất nhanh trong thời gian qua.
Tăng tính cạnh tranh so với năng lượng truyền thống, từ đó tạo điều kiện phát triển mạnh hơn.
Năng lượng tái tạo, điện gió, điện mặt trời mà chúng ta có tiềm năng lớn. Trong khi đó.
Với nhiệt điện than do vấn đề bảo vệ môi trường. Hiện nay nhiều tỉnh ven biển đề xuất.
Mong muốn có trung tâm điện khí từ 3.000 MW trở lên.
Đây là một diễn biến mới đòi hỏi phải có quy hoạch khoa học, khách quan, đánh giá toàn diện.
Làm ở đâu, khi nào, làm quy mô bao nhiêu, chứ không chạy theo đề xuất của các địa phương.
Bộ Công Thương cho biết sẽ trình tổng sơ đồ điện giai đoạn đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn bốn mươi năm.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao ngành điện đã bảo đảm đủ điện.
Cho sản xuất và sinh hoạt trong mùa hè nắng nóng gay gắt.
Về quản lý điện lực, Thủ tướng nhấn mạnh Bộ Công Thương chủ trì vấn đề này.
Bộ trưởng Bộ Công Thương có trách nhiệm bảo đảm nguồn và lưới điện cho phát triển đất nước.
Bộ Công Thương phải chủ trì, lên phương án cụ thể và chịu trách nhiệm đến cùng trong chỉ đạo thực hiện.
Thủ tướng nêu rõ phải áp dụng nghị quyết của Bộ Chính trị và pháp luật có liên quan đã được Quốc hội thông qua.
Theo đó, mọi thành phần kinh tế có thể tham gia sản xuất điện, kể cả lưới truyền tải.
Phát triển điện gắn với bảo vệ môi trường sống, ưu tiên phát triển năng lượng tái tạo, ít gây ô nhiễm.
Áp dụng quy luật thị trường trong sản xuất điện, do đó bảo đảm giá điện cạnh tranh rất quan trọng.
Các bộ ngành, Tập đoàn Điện lực Việt Nam, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam cần nỗ lực thực hiện và phối hợp hỗ trợ Bộ Công Thương trong thực hiện chủ trương này.
Sau cuộc họp này, Bộ Công Thương hoàn thiện dự thảo cơ chế, Bộ Tư pháp thẩm định sớm trình Thủ tướng Chính phủ.
Tại cuộc họp, trước thông tin dư luận phản ánh về việc thời gian qua, hóa đơn tiền điện của một số hộ dân tăng cao bất thường.
Thủ tướng yêu cầu Tập đoàn Điện lực Việt Nam làm rõ, nhấn mạnh tinh thần là bảo đảm không để xảy ra sai sót.
Và ảnh hưởng đến quyền lợi người sử dụng điện, nếu phát hiện vi phạm phải xử lý nghiêm.